Thưa quý vị, chiều ngày 23 tháng 12 theo giờ địa phương, trên toàn Cộng hòa Séc, tiếng chuông đã ngân vang trong khi các tòa nhà treo cờ rủ để tưởng niệm những nạn nhân thiệt mạng trong vụ xả súng ở một trường đại học của nước này cách đây 2 ngày.
Trong thời gian này, người dân Séc cũng đã tạm dừng các hoạt động để dành một phút mặc niệm các nạn nhân trong vụ xả súng gây hậu quả nặng nề nhất ở quốc gia châu Âu này.
Theo đó, thủ phạm là một sinh viên 24 tuổi. Đối tượng đã nổ súng nhằm vào nhiều sinh viên và diễn giả trước khi tự sát tại hiện trường là khoa nghệ thuật trường đại học Charles ở trung tâm thủ đô Praha của Séc.
Đã có 14 người thiệt mạng và 25 người bị thương, trong đó có 13 người bị thương nặng.
Nhiều người vẫn tiếp tục mang nến và hoa đặt tại các đài tưởng niệm tạm thời bên ngoài khoa nghệ thuật cũng như trong khuôn viên của trường đại học Sharp.
Với hơn 10,9 triệu dân, Cộng hòa Séc hiện có hơn 300.000 người sở hữu súng hợp pháp.
Chủ yếu để tự vệ, thể thao và săn bắn. Các vụ xả súng hàng loạt tại nước này rất ít khi xảy ra.
Nông dân Ba Lan sẽ chấm dứt việc phong tỏa hai cửa khẩu biên giới với Ukraine là Medyka và Sekini sau nhiều tuần biểu tình tại khu vực này.
Biểu tình sẽ ngừng từ 8 giờ sáng nay ngày 24 tháng 12 sau khi Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp Ba Lan.
Czesław Siekierski đảm bảo trực tiếp tại cửa khẩu rằng các yêu cầu của nông dân sẽ được đáp ứng.
Nhưng việc này sẽ mất thời gian.
Tuy nhiên, người đứng đầu cuộc biểu tình cảnh báo nông dân có thể tiếp tục biểu tình từ ngày 2 hoặc là ngày 3 tháng 1 năm sau.
Trừ khi họ nhận được văn bản bảo đảm từ Thủ tướng Donald Tusk rằng chính phủ sẽ đáp ứng yêu cầu của họ.
Trong đó có yêu cầu ngừng nhập khẩu đường và thanh toán ngay các khoản chi trả trực tiếp.
Các hãng vận tải Ba Lan đã chặn giao thông tại các cửa khẩu biên giới lớn với Ukraine kể từ ngày 6 tháng 11.
Yêu cầu Liên minh châu Âu khôi phục lại hệ thống, theo đó các công ty Ukraine cần có giấy phép hoạt động trong EU.
Họ đã chặn các hành lang đường bộ chính dẫn vào Ukraine, khiến giá nhiên liệu và một số mặt hàng thực phẩm tăng cao.
Liên Hợp Quốc ngày 23 tháng 12 thông báo các bên tham chiến tại Yemen đã cam kết thực hiện các bước đi nhằm hướng tới một lệnh ngừng bắn trên toàn quốc.
Trên mạng xã hội X, đặc phái viên Liên Hợp Quốc về Yemen Hans Grundberg đã hoan nghênh cam kết của các bên đối với một loạt các biện pháp nhằm thực thi lệnh ngừng bắn trên toàn Yemen.
Bên cạnh đó, các bên liên quan cũng sẽ tham gia nối lại tiến trình chính trị toàn diện dưới sự bảo trợ của Liên Hợp Quốc.
Tiến trình này bao gồm việc ngừng bắn toàn quốc, trả lương cho nhân viên khu vực công, nối lại xuất khẩu dầu, đồng thời nới lỏng hạn chế tại sân bay Sana cũng như cảng Hodeida.
Ông Grundberg cũng kêu gọi các bên kiềm chế tối đa để tạo môi trường thuận lợi cho đối thoại, đồng thời gửi lời cảm ơn tới những nỗ lực ngoại giao của Ả Rập Xê Út và Oman.
Trước đó, truyền thông khu vực đưa tin về việc Ả Rập Xê Út và lực lượng Houthi ở Yemen chuẩn bị ký hiệp ước hòa bình trước khi kết thúc năm 2023, qua đó chấm dứt sự can thiệp quân sự của Liên minh 10 nước Ả Rập tại Yemen từ năm 2014 đến nay.